các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Công an thành phố Quảng Ngãi triệt phá 7 điểm cá độ bóng đá thì tất cả đều tạo tài khoản trên mạng cá độ bóng đá bóng88.com.
Sau khi các con bạc đặt cược, đối tượng cầm cái chuyển số lượng tiền vào nhà cái trên mạng qua trang bóng 88 để được ăn phần trăm.
Việc cá độ được các đối tượng thống nhất tính bằng điểm, sau đó quy đổi điểm thành tiền, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Nhiều nhóm đối tượng hoạt động bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng thì có những thủ đoạn tinh vi.
Không có chuyển tiền bằng tiền mặt mà chuyển tiền theo.
Tài khoản trên mạng cá độ bóng đá gây cho khó khăn cho công tác thu giữ có tang vật.
Thứ hai là các đối tượng tổ chức trực tiếp tổ chức cá độ bóng đá thì đã thay đổi nhiều tài khoản, gây ảnh hưởng cho quá trình bắt giữ của cơ quan điều tra.
Ngoài việc rà soát lên danh sách các cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện nhạy cảm về an ninh trật tự.
Có liên quan công nghệ cao, sử dụng internet, tiềm ẩn tội phạm đánh bạc.
Công an Quảng Ngãi đã sử dụng các phương tiện khoa học kỹ thuật để phát hiện.
Triệt xóa vô hiệu hóa các tổ chức đường dây, ổ nhóm, đối tượng đánh bạc, tổ chức đánh bạc chuyên nghiệp quy mô lớn.
Chúng tôi tập trung cái việc xây dựng cái kế hoạch nắm chắc tình hình các loại đối tượng.
Đặc biệt là cái loại đối tượng có tiền án tiền sự về đánh bạc ở trên địa bàn.
Và đồng thời cũng tổ chức lực lượng là đấu tranh.
Triệt xóa các tụ điểm có thể tổ chức đánh bạc, cá độ bóng đá qua mạng.
Giải bóng đá World Cup 2018 lớn nhất hành tinh đang bước vào giai đoạn cuối.
Hứa hẹn nhiều giây phút gay cấn và hồi hộp.
Tuy nhiên, đã có nhiều gia đình tán ra bại sản.
Nhiều trường hợp thua cá độ bóng đá phải tự tử.
Khuyến cáo người dân không tham gia cá độ bóng đá.
Và vận động người dân không tham gia dưới bất kỳ hình thức nào.